Nhiều cư dân ở Hà Nội chia sẻ sự xuất hiện của kiến ba khoang, đặc biệt là ở những khu chung cư.
Hiện tại cũng là mùa kiến ba khoang phát triển, người dân càng dễ dàng gặp phải và tiếp xúc với loài vật này gây ra bỏng rát da.
Theo Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, hiện một số bệnh nhân tới bệnh viện thăm khám vì viêm da do tiếp xúc với kiến ba khoang ngày càng có xu hướng tăng cao.
Những ngày gần đây, số bệnh nhân tới khoa khám bệnh Bệnh viện Gia Liễu Trung ương thăm khám do kiến ba khoang cao gấp đôi so với bình thường.
Anh Hoàn hiện rất lo lắng vì tình trạng nứt da chảy máu của con mình ở khu vực tiếp xúc với kiến ba khoang ngày càng nặng hơn. Ở nhà mình cũng có kiến ba khoang, nếu mà buổi chiều tối mà mình mở cửa ra để hóng gió thì có kiến ba khoang bay vào và mình cũng đã nhìn thấy kiến ba khoang trong nhà.
Viêm da tiếp xúc do kiến ba khoang thường xuất hiện ở các vùng da hở.
Ban đầu vết thương chỉ là đỏ, rát, sau đó xuất hiện mụn nước.
Tuy nhiên, nhiều người thường nhầm lẫn với.
Zona thần kinh và tự mua thuốc điều trị hoặc chữa mẹo theo dân gian.
Các bác sĩ cho biết việc làm này có thể khiến tình trạng của người bệnh nặng lên.
Nếu mà chúng ta điều trị không đúng, chúng ta bôi các cái loại thuốc sai, chúng ta đắp những cái lá không đúng.
Thì tổn thương có thể bị bội nhiễm nhiều hơn, nhiễm trùng, thậm chí là loét và tăng sắc tố do viêm một thời gian dài.
Tổn thương có thể bị lan rộng sang các cái vị trí khác.
Ngoài cái vị trí tiếp xúc ban đầu thì bệnh nhân có thể bị những cái tổn thương da khác, đặc biệt là những cái vùng như là mắt, sinh dục thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân.
Các bác sĩ cho biết có 3 cách để làm sạch chất độc từ kiến ba khoang, đó là sử dụng nước muối sinh lý, xà phòng hoặc nước sạch.
Vết thương nặng nên đến cơ sở y tế để được chăm sóc, xử lý đúng cách.
Lý tưởng nhất là mình có thể xử lý ngay lập tức tại chỗ là mình có cái chai nước muối sinh lý, mình rửa cái vết thương.
Mình có thể để cái vị trí mà da mà có tiếp xúc với côn trùng này dưới vòi nước để làm sao cái mục đích là để mình loại bỏ bớt nồng độ của độc chất tiếp xúc với da mình.
Thì mình cái thời gian mà mình để tổn thương da nghi ngờ tiếp xúc với côn trùng dưới bọt nước có thể khoảng từ 5 đến 7 phút.
Hoặc mình có thể sử dụng các xà phòng hoặc là cồn để rửa nhẹ vết thương.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ da tổn thương do kiến ba khoang.
Người dân tuyệt đối không trà sát, dụi, gãi khiến vết thương có thể sưng nề, nhiễm khuẩn.
Khi thấy kiến ba khoang, tuyệt đối không dùng tay trực tiếp giết mà nên xua đuổi bằng các biện pháp khác như dùng giấy hay quét để loại bỏ.